Tàu Anumax có tải trọng hơn 176.000 tấn đã hạ neo tại khu vực cảng Hòn Nét, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là tàu hàng rời có tải trọng lớn nhất từ trước đến nay làm hàng tại Quảng Ninh.
Là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, khẳng định được lợi thế về cảng nước sâu của Quảng Ninh, có thể đón được các loại tàu siêu trường, siêu trọng.
Tàu Anumax có chiều dài 292 m, rộng 42 m, mớn nước lớn nhất là 18,32 m, khởi hành từ cảng Airport của Australia.
Chở hơn 100.000 tấn than nhập khẩu về Việt Nam sẽ cấp cho các đơn vị như Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tập đoàn Hòa Phát và một số nhà máy nhiệt điện, thép, xi măng trên toàn quốc.
Khu vực cảng biển Quảng Ninh hiện là nơi có điều kiện tốt để các tàu trọng tải lớn vào làm hàng.
Các khu vực cảng có độ sâu từ 11 đến 20 mét tùy vị trí, thủ tục hành chính được đổi mới, cắt giảm.
Ứng dụng giải pháp công nghệ theo hướng tạo điều kiện tối đa cho các tàu.
Tàu Anumax và làm hàng tại khu vực cảng Hòn Nét là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Khẳng định được lợi thế về cảng nước sâu của Quảng Ninh, có thể đón được các loại tàu siêu trường siêu trọng.